Tuy nhiên thì người nuôi đã chưa trang bị cho mình những kiến thức cơ bản hay là những quy định về nuôi chó mèo.
Nên đôi khi là niềm vui của họ lại trở thành sự sợ hãi và ám ảnh của nhiều người khác.
Và không khó để có thể bắt gặp hình ảnh những chú chó thả rông không dọa mõm ngoài đường.
Nhưng việc xử phạt thì vẫn còn hạn chế.
Điều đáng lo ngại hơn đó là khi đã xảy ra không ít vụ tai nạn thương tâm dẫn đến chết người do giống chó dữ gây ra.
Đông đảo cư dân mạng mong muốn có các quy định nghiêm hơn về quản lý các giống chó dữ.
Cháu bé 8 tuổi ở Bình Phước qua nhà bà nội chơi bị chó Pitbull cắn tử vong.
Một vụ việc tương tự cũng xảy ra vào thời điểm tháng 5 năm 2021.
Khi đó, chó Pitbull cắn chết người tại một quán cà phê ở Long An cũng từng gây xôn xao dư luận địa phương.
Gần đây nhất, tháng 6 năm 2022, trong vụ ẩu đả giữa những người hàng xóm xảy ra ở phường Thọ Quang, Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Một bên khi bị đánh hội đồng đã thả chó pitbull ra cắn người.
Liên quan đến những vụ việc trên, rất nhiều cư dân mạng cho rằng cần siết chặt và quản lý chặt hơn nữa.
Quy định về việc nuôi các loại chó giữ để không còn những cái chết thương tâm như vậy.
Tôi yêu chó mèo nhưng thật sự thấy ác cảm với giống chó pitbull này.
Mong rằng sẽ có luật cấm nuôi loại chó này trong dân cư.
Đã rất nhiều nước cấm nuôi loại chó này.
Vậy Việt Nam thì sao nhỉ khi đã không ít vụ chó pitbull cắn chết người?
Lực cắn mạnh, đã cắn thì không nhả, cắn vào cổ họng.
Vì sự an toàn của người khác, nhất là trẻ em, mọi người không nên nuôi loại chó này.
Để bảo vệ tính mạng cho người dân, đề nghị chính quyền cấm nuôi loại chó hung dữ nguy hiểm như chó Pitbull.
Phản đối việc thả rông chó dữ và không dọa mõm khi đi ra phố.
Ủng hộ việc bắt chó thả rông theo kế hoạch của nhà nước.
Theo cư dân mạng chia sẻ, rất nhiều nước đã cấm nuôi loài chó Pitbull.
Và đề nghị cấm nuôi loài chó này tại Việt Nam.
Bởi đã có nhiều cái chết thương tâm do giống chó này gây ra, kể cả chủ nhân của nó.
Nhiều cư dân mạng cho rằng cần phải cấm nuôi loài chó dữ này tại gia.
Còn việc nuôi để sử dụng vào các mục đích khác nhau.
Như huấn luyện nghiệp vụ trong ngành công an, quân đội, hải quan, biểu diễn siếc.
Nuôi ở các điểm tham quan, du lịch, vườn thú, thi đấu thể thao.
Cần được quản lý kỹ càng.
Đã đến lúc tất cả các cấp chính quyền ra tay mạnh để chấn chỉnh lại việc nuôi chó.
Không chỉ các loài chó dữ.
Có rất nhiều người thích nuôi chó theo phong trào nhưng vô trách nhiệm.
Đề nghị mỗi vật nuôi phải có hồ sơ và phải có quy định rõ ràng.
Nuôi trong nhà thì tùy ý, nhưng khi thả, dắt ra đường phải dọ mõm.
Không tuân thủ phải phạt nặng để răn đe.
Những cái chết oan uổng, mong các nhà làm luật nên xem xét đánh giá lại.
Phải chăng luật pháp chưa đủ tính răn đe nên mọi việc vẫn diễn ra?
Các ngành chức năng không thể làm ngơ trước sự việc nhiều người bị chó cắn bị thương hoặc chết.
Theo thống kê mới đây, ở Việt Nam, trung bình mỗi năm vẫn có khoảng 80 đến 110 người chết vì bệnh dại.
Có khoảng 500.000 người bị chó mèo cắn phải điều trị dự phòng.
Gây thiệt hại trên 500 tỷ mỗi năm.
Chúng ta cũng đã có nghị định quy định rõ việc xử phạt khi vi phạm về việc nuôi chó mèo.
Đặc biệt khi xảy ra việc chó tấn công gây nguy hiểm đến tính mạng có thể bị xử lý hình sự.
Nhưng trên thực tế, những quy định này vẫn chỉ là quy định trên giấy.
Việc xử lý mới chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Nhiều phong trào gia quân thành lập đội bắt chó thả rông.
Hay xử lý chủ nuôi không đeo dọa mõm cho chó khi ra đường.
Mới đầu được thực hiện rầm rộ và tạo sự kỳ vọng.
Nhưng cũng chỉ trong một thời gian ngắn rồi đâu lại vào đó.
Cư dân mạng mong muốn cần phải siết chặt quy định về nuôi và quản lý chó hơn nữa.
Thực hiện đồng bộ, thường xuyên các giải pháp.
Tránh tình trạng chỉ xử lý hay ra quân khi có vụ việc.
Thì mới mong giảm thiểu được những câu chuyện đau lòng, ám ảnh như vừa qua.
Bạn có suy nghĩ gì về việc quản lý các vật nuôi hung dữ?
Hãy chia sẻ quan điểm của mình với fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.